Phường Mai Động, Hoàng Mai, Hà Nội vào sáng nay ngày 16 tháng 10 đã cách ly y tế tạm thời tòa nhà thuộc chung cư New Horizon City thuộc 87 Lĩnh Nam sau khi có ca dương tính với nCoV.
Và ca dương tính nCoV là nam 39 tuổi, người này từ Bà Rịa Vũng Tàu về Hà Nội ngày 13 tháng 10 với kết quả xét nghiệm ban đầu âm tính.
Tuy nhiên, sau khi người này tự cách ly trong khu căn hộ trung cư thì đến ngày 15 tháng 10 được lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc cho kết quả dương tính với nCoV.
Bước đầu xác định có 3 F1 là người đi cùng thang máy.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân phường Mai Động Hoàng Mai áp dụng biện pháp cách ly y tế tạm thời tòa nhà thuộc trung cư New Horizon.
Đây là nơi ca dương tính ncov sinh sống.
Theo CDC Hà Nội, từ 18 h ngày 14 tháng 10 đến 18 h ngày 15 tháng 10, Hà Nội đã ghi nhận một ca dương tính tại huyện Phú Xuyên đã được cách ly.
Đây là số ca mắc thấp nhất trong một ngày kể từ 2 tuần qua mà Hà Nội ghi nhận.